Hình như công trình xây dựng công viên Bà Rịa, trong giai đoạn 1 đã vận động được 99% hộ dân bàn giao mặt bằng, 6 tuyến đường với kinh phí 3 tỷ rưỡi do nhân dân đóng góp cũng đã thể hiện sự đồng thuận lớn của nhân dân. Vấn đề cái chủ trương chính sách của Đảng nói chung là chúng tôi đi họp 3-4 lần cơ. Vấn đề thứ nhất là từng cái phương án, từng cái thời gian một, lập văn bản là đền bù giải tỏa từng gia đình một. Như vậy cái lòng tin của chúng.

trong giai đoạn hai đã vận động được chín mươi chín hộ dân bàn giao mặt bằng sáu tuyến đường với kinh phí ba tỷ rưỡi do nhân dân đóng góp cũng đã thể hiện sự đồng thuận lớn của nhân dân đóng góp cũng đã thể hiện sự đồng thuận